Sáng nay ngày 16 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đã tới thăm và làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng kết luận Chính phủ sẽ ban hành một nghị định mới về cơ chế chính sách đối với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đây sẽ là một nền tảng quan trọng để tạo điều kiện cho hoạt động của khu công nghệ có vai trò đặc biệt quan trọng này.
Nhằm nâng cao tiềm lực khoa học công nghệ quốc gia.
Thăm một số cơ sở hạ tầng, dự án đầu tư tại khu công nghệ cao Hòa Lạc như làng phần mềm của FPT.
Và nhà máy sản xuất số 2 của VNPT Technology.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá trong bối cảnh tình hình khó khăn chung của đất nước.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc đã hình thành nên những yếu tố của khu công nghệ cao.
Và đã có những đối tác quan trọng đầu tư như FPT, Viettel, VNPT là một thành quả rất đáng ghi nhận.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ban quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc giữ vững định hướng, mục tiêu lâu dài để triển khai các hạng mục xây dựng.
Góp phần phát triển nền kinh tế quốc gia dựa trên đổi mới và sáng tạo là tiền đề quan trọng.
Để Việt Nam tiến vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nêu thực trạng của khu công nghệ cao Hòa Lạc một cách hình ảnh là 20 tuổi vẫn còn uống sữa.
Thủ tướng đã chỉ đạo các giải pháp đẩy mạnh các hoạt động của đơn vị này trong thời gian tới.
Trong đó một trong những nhiệm vụ đầu tiên là cần xây dựng thương hiệu cho khu công nghệ cao Hòa Lạc để thu hút đầu tư.
Theo đó, Thủ tướng đề nghị cán bộ lãnh đạo và quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc phải thay đổi cách nghĩ, cách làm phù hợp hơn.
Ngoài ươm nhân tài, khu công nghệ cao Hòa Lạc cũng cần nghiên cứu đề xuất cơ chế để thu hút các nhà khoa học Việt Nam.
Cống hiến trí tuệ, giải pháp kỹ thuật để thử nghiệm sản xuất.
Trong đó phải có cơ sở vật chất, phòng thí nghiệm, có cơ chế cho phép nhà đầu tư, nhà khoa học được mua bán, sở hữu nhà ở lâu dài.